Trở lại với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội.
Ban liên lạc cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975, ngày 30 tháng 4 năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Trong không khí trang trọng phấn khởi của buổi gặp mặt, các đại biểu đã xúc động cùng nhau ôn lại.
Những ngày tháng không thể nào quên của lớp cán bộ công an chi viện miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Những con người sẵn sàng hiến dâng cả tuổi trẻ, quyết tâm giành độc lập tự do cho Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Ghi nhận, đánh giá cao và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc của các đồng chí cán bộ công an.
Đã từng công tác chiến đấu ở các chiến trường B, C, K, đồng thời bày tỏ tri ân sâu sắc các anh hùng liệt sĩ công an nói chung.
Và các cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam nói riêng đã anh dũng hy sinh.
Với tinh thần và quyết tâm tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Lực lượng Công an Nhân dân đã chi viện hơn 10.000 cán bộ nghiệp vụ, cán bộ kỹ thuật cho chiến trường miền Nam.
Đúng lúc, kịp thời, làm chuyển biến tương quan lực lượng giữa ta và địch.
Phục vụ tốt yêu cầu nhiệm vụ chính trị của cách mạng miền Nam.
Trong cuộc đấu tranh đó đã có hơn 900 đồng chí đã anh dũng hy sinh, 46 đồng chí là thương binh.
Một đơn vị và 20 cá nhân được tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn trân trọng và biết ơn những hy sinh và những cống hiến lớn lao.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an.
Nói chung, các đồng chí cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam nói riêng.
Sự hy sinh anh dũng và công lao đóng góp to lớn.
Các bác, các cô, các chú, các anh, các chị trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Cứu nước mãi mãi là niềm tự hào, là tài sản tinh thần vô giá.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cũng thông báo với các đồng chí trong ban liên lạc.
Những kết quả công tác nổi bật của lực lượng công an thời gian vừa qua.
Nhấn mạnh những nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Và cho biết, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã và đang chỉ đạo lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục đổi mới toàn diện các mặt công tác, tăng cường nắm chắc tình hình.
Bám sát mục tiêu, chủ động tham mưu và tích cực triển khai các biện pháp công tác.
Bảo đảm giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí cán bộ công an từng công tác chiến đấu.
Ở các chiến trường, tiếp tục theo dõi, tham gia xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, quan tâm, đóng góp ý kiến.
Để lực lượng công an nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, góp phần cổ vũ.
Động viên cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Do ngài Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus làm trưởng đoàn.
Cùng dự có ngài Borovikov Vladimir Vladimirovich, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Belarus tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm và ký kết chương trình hợp tác phối hợp hành động.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Chào mừng đồng chí Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây sẽ là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Belarus nói riêng và giữa hai nước nói chung trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự xã hội.
Hoạt động này sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Belarus ngày càng phát triển.
Để tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus tương xứng với tiềm năng của hai bên.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tích cực xây dựng kế hoạch cụ thể, triển khai thực hiện các nội dung, chương trình hợp tác.
Đưa quan hệ hai bộ ngày càng đi vào thực chất, đạt hiệu quả cao.
Tiếp tục duy trì và tăng cường hợp tác trao đổi đoàn, trao đổi thông tin kinh nghiệm về công tác nghiệp vụ giữa hai bên.
Bộ Nội vụ Belarus tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cho cán bộ Bộ Công an Việt Nam.
Giới thiệu, hỗ trợ trang thiết bị nhằm nâng cao năng lực Bộ Công an, nhất là trang thiết bị phòng chống bạo loạn, giải tán đám đông.
Kết thúc buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Ký chương trình phối hợp hành động giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Belarus giai đoạn hai nghìn.
Đồng thời chứng kiến việc ký bản ghi nhớ về sự hiểu biết lẫn nhau và hợp tác giữa Công an thành phố Hà Nội.
Và Tổng cục Nội vụ thành phố Minsk.
Trước đó trong sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã có buổi tiếp và làm việc với đoàn công tác.
Của Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus do ngài Kubrakov Ivan Vladimirovich dẫn đầu nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, trong những năm gần đây, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật Belarus nói chung và Bộ Nội vụ Belarus nói riêng.
Đã đạt được nhiều kết quả tích cực. Để thúc đẩy hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus đi vào chiều sâu.
Thiết thực, hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị hai bên tiếp tục trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trong các lĩnh vực phòng chống khủng bố.
Giải quyết các vụ biểu tình, bạo loạn, công tác huấn luyện, sử dụng động vật nghiệp vụ và các lĩnh vực khác mà hai bên có thế mạnh.
Về phần mình, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus Kubrakov Ivan Vladimirovich bày tỏ vui mừng về một số kết quả hợp tác giữa hai bộ.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục quan tâm, thúc đẩy việc hợp tác trong một số lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Cũng trong buổi sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus cùng đoàn công tác đã tham quan một số phương tiện vũ khí.
Được trang bị cho lực lượng cảnh sát đặc nhiệm, một số nội dung huấn luyện của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Nhân dịp chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đến Cộng hòa Argentina ngày 25 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tại trụ sở Bộ Ngoại giao Argentina đã diễn ra lễ ký chính thức hiệp định về dẫn độ và hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt.
Tù giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Argentina.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, thực hiện nhiệm vụ của Thủ tướng Chính phủ, trước sự chứng kiến của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Trung tướng Lê Quốc.
Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã thay mặt nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ký hiệp định về dẫn độ và hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù với đại diện được ủy quyền của nước Cộng hòa Argentina.
Hiệp định là cơ sở pháp lý quan trọng để Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Argentina tăng cường hợp tác trong việc dẫn độ.
Và trao đổi thông tin, xử lý các cá nhân vi phạm pháp luật của hai nước.
Việc hoàn thiện khung pháp lý trong tương trợ tư pháp, bao gồm các hoạt động dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù là một yêu cầu khách quan.
Tạo cơ sở pháp lý trực tiếp đầy đủ để các cơ quan thực thi pháp luật của hai nước Việt Nam và Argentina phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả hơn trong công tác phòng chống tội phạm, đặc biệt là công tác dẫn độ.
Bên cạnh đó cũng thể hiện tính nhân đạo của pháp luật hai quốc gia trong hoạt động bảo hộ công dân, bảo đảm quyền của người bị kết án phạt tù.
Nhân dịp này, hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự giữa hai nước cũng được ký kết.
Như vậy, Việt Nam là đối tác đầu tiên và duy nhất của Argentina trong ASEAN đã ký các hiệp định song phương về tương trợ tư pháp.
Về hình sự dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Các hiệp định này được ký kết góp phần khẳng định chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam chủ động, tích cực.
Tăng cường hợp tác quốc tế trên các lĩnh vực của đời sống xã hội, thể hiện trách nhiệm quốc tế của Việt Nam.
Trong thực hiện các cam kết quốc tế, góp phần nâng cao uy tín của đất nước trên trường quốc tế.
Công tác giải ngân cần nhanh nhưng đảm bảo chất lượng mua sắm, chất lượng công trình và đảm bảo giải ngân đúng tiến độ.
Các đơn vị cần đưa ra cam kết về tiến độ giải ngân, đưa vào tiêu chí xếp loại thi đua.
Đó là ý kiến chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2023 tại công an các địa phương phía Nam diễn ra vào sáng nay.
Tại hội nghị, các đơn vị công an khu vực phía Nam đã đánh giá công tác giải ngân trong năm 2023.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã yêu cầu các đơn vị cần nỗ lực hơn nữa để đáp ứng yêu cầu giải ngân vốn đầu tư được giao.
Góp phần phục hồi phát triển kinh tế xã hội, xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm trong công tác công an năm 2023.
Là tiêu chí để xếp loại thi đua đối với công an các đơn vị địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh cần phát huy vai trò của người đứng đầu đơn vị.
Chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về tiến độ.
Chất lượng công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Tuyệt đối không để xảy ra tham nhũng, lợi ích nhóm, lãng phí, thất thoát, kém hiệu quả.
Không để hình thành sai phạm trong nội bộ.
Bên cạnh đó, các cục nghiệp vụ cần tăng cường trao đổi, phối hợp, tăng cường trách nhiệm và đẩy nhanh tiến độ.
Rút ngắn tối đa thời gian thẩm định, trình duyệt thủ tục đầu tư thuộc trách nhiệm của mình.
Hướng dẫn thực hiện và tạo mọi điều kiện hỗ trợ cho các đơn vị đảm bảo tiến độ triển khai và giải ngân.
Đồng thời, rà soát, tham mưu mua sắm trang thiết bị phương tiện, bám sát nhu cầu thực hiện của công an các đơn vị địa phương.
Còn vào chiều nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc.
Tại trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 về công tác giáo dục đào tạo, hậu cần, tài chính và kỹ thuật.
Tại buổi làm việc, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng về hoạt động dạy và học.
trong năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Đặc biệt trong năm 2022, Bộ Công an đã quan tâm duyệt bổ sung kinh phí cho công tác mua sắm sửa chữa thường xuyên.
Năm 2023, Bộ Công an đã duyệt cấp đủ vốn để nhà trường sớm hoàn thành dự án, bàn giao đưa vào sử dụng.
Sau khi tham quan cơ sở vật chất hạ tầng nhà trường, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận biểu dương.
Và đánh giá cao những kết quả đạt được của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 trong thời gian qua.
nhất là trong năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị nhà trường tiếp tục thực hiện.
Có hiệu quả các quan điểm chủ trương của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Về công tác tài chính hậu cần kỹ thuật, nhà trường cần tiếp tục đầu tư hiện đại hóa cơ sở vật chất theo tinh thần.
Hậu cần chủ động, phát huy nội lực, huy động đa dạng nguồn lực, tập trung ưu tiên đầu tư hiện đại hóa cơ sở vật chất.
Phát triển các chuyên ngành đào tạo cho lực lượng tiến lên chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương để tranh thủ tối đa các nguồn lực hỗ trợ phát triển cơ sở hạ tầng.
Tiếp tục đầu tư phát triển khu giảng đường, thư viện trung tâm, hệ thống thao trường, khu thực hành nghiệp vụ đáp ứng tiêu chuẩn chất lượng cao.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an đã tổ chức hội thi Bí thư chi bộ giỏi năm 2023.
Hội thi là một hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh chính trị nội bộ.
Tham gia hội thi, các thí sinh phải trải qua 3 phần thi, gồm phần thi tự giới thiệu, phần thi trắc nghiệm, xử lý tình huống và phần thi tài năng.
Nội dung các phần thi chủ yếu tập trung làm rõ vai trò của bí thư tri bộ trong công tác lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Công tác xây dựng Đảng về chính trị tư tưởng, việc thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ trong Đảng, công tác kiểm tra giám sát và nghiệp vụ công tác tổ chức xây dựng Đảng cấp cơ sở.
Hội thi là dịp để các đồng chí bí thư tri bộ, phó bí thư tri bộ giao lưu, học tập, trao đổi kinh nghiệm.
Qua đó, vận dụng có hiệu quả và hoạt động thực tiễn, đưa hoạt động tri bộ ngày càng đi vào nề nếp, thiết thực.
Đồng thời cũng là dịp để các đồng chí cán bộ, đảng viên, đoàn viên, hội viên trong đơn vị nâng cao nhận thức, bổ sung kiến thức cho bản thân về công tác Đảng, hiểu và nắm vững hơn các quy định, chỉ thị, nghị quyết của Đảng.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao một giải nhất, một giải nhì, hai giải ba và năm giải khuyến khích cho các thí sinh.
Thưa quý vị, trong những năm qua, nhà nước đã dành nhiều ngân sách và huy động các nguồn lực để đầu tư vào kết cấu hạ tầng giao thông.
Tuy nhiên trên thực tế, lĩnh vực này vẫn đang tồn tại quá nhiều hạn chế bất cập.
Giao thông đô thị thì ùn tắc ngày càng nghiêm trọng, nhiều tuyến quốc lộ, hệ thống cầu đường xuống cấp, thậm chí là mặt đường một số tuyến cao tốc nơi mà người dân tham gia giao thông phải trả những khoản phí không nhỏ nhưng mặt đường hư hỏng liên tục phải sửa chữa.
Những bất cập này đang hàng ngày hàng giờ khiến cho người tham gia giao thông luôn phải đối mặt với rủi ro va chạm hay là tai nạn giao thông.
Rõ ràng, thể chế pháp luật quy định về những chính sách đầu tư hạ tầng giao thông đường bộ đến nay đã không theo kịp với thực tế. Km số 45 qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, trên tuyến.
Giao thông vẫn luôn rình rập tại những tuyến có mặt đường xuống cấp như thế này. Những năm qua, thành phố Hà Nội đã rất quan tâm đến việc xóa điểm đen ùn tắc giao thông.
Thế nhưng thực tế là cứ xóa điểm này thì lại ùn điểm khác.
Và con số điểm đen về ùn tắc giao thông tại Hà Nội vẫn gia tăng.
Điều này cho thấy các giải pháp mà thành phố đang nỗ lực chỉ giải quyết được phần ngọn.
Cái giải pháp căn cơ bài bản nhất vẫn là những giải pháp liên quan đến cái nền tảng quy hoạch.
Ở đây là có rất nhiều các nội dung liên quan đến quy hoạch sử dụng đất, quy hoạch sử dụng đô thị, quy hoạch xây dựng, mật độ dân cư.
Và cái điều này nó liên quan đến rất nhiều các văn bản pháp luật.
Nó không chỉ là luật giao thông đường bộ mà là luật quy hoạch, luật đất đai, luật xây dựng, quy chuẩn tiêu chuẩn.
Và những cái đó thì nó lại vượt khả năng của các cái đô thị như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Chính bởi vậy mà tôi nghĩ rằng là các bộ ngành, chính phủ và thậm chí là Quốc hội sẽ cần phải nghiên cứu.
Tiếp tục rà soát nghiên cứu những cái quy định như vậy để chúng ta tháo gỡ và chúng ta sửa đổi.
Thì khi mà chúng ta sửa những quy định vấn đề về quy hoạch thì chúng ta sẽ giải quyết được căn cơ vấn đề.
Ở nước ta hiện nay thì thực tế còn tồn tại rất nhiều cái bất cập về hạ tầng giao thông.
Ví dụ như là cái việc tồn tại những cái điểm đen về tai nạn giao thông.
Nhiều tuyến đường quốc lộ thì bị xuống cấp nghiêm trọng mà không kịp được kịp thời nâng cấp và sửa chữa.
Đặc biệt là cái vấn nạn ùn tắc giao thông trong đô thị thì nó ngày càng nghiêm trọng do những cái bất cập trong công tác quản lý.
Do đó thì tôi thấy là cái việc tất cả những cái tồn tại này thì nó cần phải được luật hóa cụ thể.
Có thể thấy, Luật Giao thông đường bộ năm 2008 mặc dù đã có quy định về chính sách quy hoạch đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng.
Vận hành bảo trì quản lý vận tải đường bộ nhưng chưa đầy đủ và cụ thể.
Do đó, khi đầu tư vào các dự án hạ tầng giao thông đường bộ vẫn gặp rất nhiều khó khăn về cơ sở pháp lý.
Tôi nghĩ rằng là khi mà xây dựng tách và xây dựng riêng một cái luật.
Đường bộ thì nó sẽ bổ sung về những chính sách mới, về những cái điều khoản mới trong luật.
Về cái kết cấu hạ tầng, về phát triển kết cấu hạ tầng, về vận tải.
Về những cái chính sách của mang tính chất là nó thu hút được hơn nữa cái mà người ta đầu tư về cái hạ tầng hơn.
Và khi mà nó tách bạch được cái an toàn, trật tự an toàn giao thông và cả cái đường bộ.
Thì cái đường bộ nó sẽ chuyên sâu hơn và nó sẽ hỗ trợ kể cả trong cái mà quản lý về đường bộ.
Cũng như là đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng đường bộ hiện nay.
Cũng chính từ những bất cập của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 đã đặt ra tính cấp thiết của việc tách luật này thành hai luật.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ.
Việc thi hành hai luật được tách ra sẽ phát huy hiệu quả vì có cơ quan chịu trách nhiệm chính.
Có các biện pháp thực hiện cụ thể, rõ ràng các cơ chế chính sách và nhiều quy định tạo thuận lợi hơn cho người dân.
Cũng như các cơ quan tổ chức.
Tai nạn giao thông một năm như thế có những đỉnh cao là nó lên đến gần 14.000 người.
Vấn đề tác động xã hội cực kỳ lớn.
Đấy là chưa tính người bị thương.
Thì đến bây giờ cái ngưỡng cửa của cái phát triển thì về hệ thống luật là càng chi tiết, càng cụ thể.
Càng rõ ràng rành mạch bao nhiêu thì thực hiện nó dễ bấy nhiêu và nó rõ trách nhiệm.
mà tôi nghĩ đối với
Đối với luật giao thông đường bộ nó cũng nên tách rời ra để làm rõ trách nhiệm.
Tôi cho rằng là đã đến lúc chúng ta cần phải tách một số các quy định của luật giao thông đường bộ.
Để chúng ta có một cái hệ thống quy phạm pháp luật nó chi tiết hơn, đầy đủ hơn.
Và làm cơ sở pháp lý để cái việc lập lại trật tự an toàn giao thông được thực hiện trong phạm vi cả nước.
Cũng như là để giảm thiểu những vụ việc gây tai nạn giao thông hoặc là vi phạm luật giao thông đường bộ.
Rồi là chống người thi hành công vụ có thể xảy ra trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2023 của ngành giao thông vận tải.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng giao thông.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu cần được ưu tiên thực hiện.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu ngành giao thông tiếp tục rà soát, xây dựng, hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác phân cấp phân quyền, nhất là những nội dung còn chồng chéo.
Những vướng mắc trong đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng giao thông.
Đặc biệt, tiếp tục bám sát hoàn thiện, kịp thời trình cấp có thẩm quyền xem xét đối với dự thảo luật đường bộ.